Ngay khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng vào điều tra vụ việc.
Ông Hoàng Văn Thu, 49 tuổi, trú tại huyện Bù Đăng, được người thân và hàng xóm phát hiện đã tử vong trong tư thế hai tay bị trói chặt.
Chìm sâu dưới ao, cách nhà riêng của nạn nhân khoảng 500 mét.
Theo ghi nhận tại hiện trường, thi thể của ông Thu bị dìm sâu dưới ao khoảng 4 mét.
Hai tay ông Thu bị trói chặt bằng một sợi dây thừng dài.
Chính giữa hai tay được buộc chung với một cục sắt nặng khoảng 10 kg để giữ chặt nạn nhân dưới nước.
Công an tỉnh Bình Phước đang tích cực khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để điều tra vụ việc.